Thưa quý vị, sáng ngày 8 tháng 4 theo giờ địa phương, tại Đại lễ đường Nhân dân, thủ đô Bắc Kinh.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến với Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Đây là nhà lãnh đạo Trung Quốc đầu tiên mà Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ hội kiến trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Việc Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình thu xếp gặp Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đầu tiên.
Ngay sau khi đoàn tới Bắc Kinh, thể hiện sự coi trọng cao độ quan hệ hai nước.
Và chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chuyển lời thăm hỏi thân tình, những tình cảm quý mến và tốt đẹp.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước Việt Nam tới đồng chí Tập Cận Bình.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Chúc mừng những thành tựu to lớn mang ý nghĩa lịch sử mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc đã giành được.
Nhất là từ Đại hội 18 đến nay.
Tin tưởng Trung Quốc sẽ hoàn thành thắng lợi các mục tiêu Đại hội 20, xây dựng Trung Quốc trở thành.
Cường quốc xã hội chủ nghĩa hiện đại, giàu mạnh, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Mong muốn Trung Quốc sẽ đóng góp quan trọng cho hòa bình, hợp tác và phát triển toàn cầu.
Thực hiện ngoại giao láng giềng, thân, thành, huệ, dung, mang lại cơ hội hợp tác cho các nước láng giềng.
Trong đó có Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình gửi lời thăm hỏi thân thiết đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Khẳng định Trung Quốc ủng hộ Việt Nam phát triển.
Ổn định, xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội phù hợp với tình hình đất nước.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng trước đà phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Nhấn mạnh hai đảng, hai nước có nhiều điểm tương đồng về nền tảng tư tưởng.
Mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội, đều phấn đấu vì lợi ích và hạnh phúc của nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, phát triển quan hệ với Trung Quốc là lựa chọn chiến lược.
Là ưu tiên hàng đầu trong đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại của Việt Nam, khẳng định Việt Nam nhất quán thực hiện chính sách một Trung Quốc.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Luôn mong muốn và sẵn sàng thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nước ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu thực chất.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị hai bên nâng tầm kết nối chiến lược, tạo động lực tăng trưởng mới cho hợp tác hai nước.
Trọng tâm là thúc đẩy hợp tác thương mại, mở rộng nhập khẩu hàng hóa, nhất là nông sản của Việt Nam.
Đẩy mạnh kết nối giữa Việt Nam với những chiến lược phát triển lớn của Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị hai bên tăng cường giao lưu nhân dân, phát huy vai trò của đại biểu Quốc hội.
Nhân đại hai nước trong việc thông tin, tuyên truyền, tạo đồng thuận xã hội, qua đó đẩy mạnh hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực.
Đánh giá cao và bày tỏ coi trọng các đề xuất hợp tác của Việt Nam, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp có vai trò quan trọng không thể thay thế trong quan hệ hai đảng, hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đề nghị hai bên đóng góp tích cực cho việc tăng cường hợp tác thực chất.
Đẩy mạnh giao lưu nhân dân, nhất là thế hệ trẻ, củng cố nền tảng hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Chia sẻ kinh nghiệm về xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa dưới sự lãnh đạo của Đảng, kiện toàn pháp chế xã hội chủ nghĩa.